Hôm nay khối không khí lạnh tiếp tục suy yếu thêm.
Buổi sáng ở Bắc Bộ trời nhiều mây, nhưng đến trưa và chiều thì mây mỏng dần, trời hửng nắng nhẹ.
Vì thế nền nhiệt ngày hôm nay sẽ tăng dần và đạt mức nhiệt cao nhất là từ 19 đến 21 độ.
Riêng đối với hai tỉnh Lai Châu và Điện Biên, trời có nắng về trưa và chiều, nhiệt độ ở mức cao từ 23 đến 25 độ.
Và trong 2 ngày cuối tuần, thời tiết miền Bắc vẫn tiếp tục có xu hướng ấm dần lên, trưa chiều có nắng nhẹ.
Không khí lạnh yếu đi, thời tiết ở các tỉnh miền Trung cũng có những chuyển biến tích cực.
Ở các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh, hôm nay mưa gần như dứt hẳn, chiều mỏng mây, hửng nắng và nhiệt độ tăng lên mức từ 20 đến 23 độ.
Trong khi đó ở khu vực từ Quảng Bình trở vào cho đến Thừa Thiên Huế trời có nắng nhẹ, nhiệt độ phổ biến ở mức từ 24 đến 27 độ.
Còn ở khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, do không chịu tác động của không khí lạnh, trời nắng từ sớm.
Và nền nhiệt ngày duy trì ở mức cao từ 29 đến 32 độ.
Trong khi đó, khu vực Nam Bộ và Tây Nguyên lúc này trời đã có nắng. Đây cũng là những vùng có nắng sớm nhất trên cả nước, vì thế nhiệt độ cũng ở mức cao.
Ở khu vực Tây Nguyên, mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay giao động trong khoảng từ 29 đến 32 độ.
Còn ở khu vực Nam Bộ, nhiệt độ tại khu vực miền Tây giao động trong khoảng từ 33 đến 34 độ.
Trong khi đó ở miền Đông, nhiệt độ lại ở mức cao từ 34 đến 35 độ.
Trên biển ở khu vực phía Bắc của Vịnh Bắc Bộ tiếp tục phải đề phòng hiện tượng sương mù khiến cho tầm nhìn xa giảm xuống dưới 1 km.
Còn ở khu vực huyện đảo Hoàng Sa và huyện đảo Trường Sa, gió hướng đông bắc đến đông với cường độ trung bình cấp 4, cấp 5.
Sóng biển thấp dưới 1,5 m, biển lặng, mưa rông không xuất hiện nên thời tiết thuận lợi cho các hoạt động ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.